Ngày 29 tháng 5 tại nhà Quốc hội, Ban Thường vụ Đảng ủy Cơ quan Văn phòng Quốc hội phối hợp với Đảng đoàn Quốc hội.
Tổ chức hội nghị thông báo nhanh kết quả hội nghị lần thứ 12 Ban chấp hành Trung ương Đảng khóa 12.
Tổng thư ký Quốc hội, Bí thư Đảng ủy Cơ quan Văn phòng Quốc hội, Chủ nhiệm Văn phòng Quốc hội Nguyễn Hạnh Phúc.
Trực tiếp thông báo nhanh kết quả hội nghị.
Tổng thư ký Quốc hội, Chủ nhiệm Văn phòng Quốc hội Nguyễn Hạnh Phúc nêu rõ, từ ngày 11 tháng 5 đến ngày 14 tháng 5.
Hội nghị Trung ương 12 đã họp thảo luận cho ý kiến phương hướng công tác nhân sự Ban chấp hành Trung ương khóa 13.
Tiêu chuẩn, tiêu chí số lượng và việc phân bổ đại biểu dự Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
phương hướng bầu cử đại biểu quốc hội khóa mười năm và đại biểu hội đồng nhân dân các cấp nhiệm ký hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi sáu
Báo cáo kiểm điểm sự lãnh đạo chỉ đạo của Bộ Chính trị, Ban Bí thư năm 2019, công tác cán bộ.
Bộ Chính trị đã họp thảo luận, tiếp thu ý kiến của Trung ương và giải trình những vấn đề còn có.
Ý kiến khác nhau, Ban Chấp hành Trung ương đã thống nhất cao thông qua nghị quyết hội nghị.
Nhân dịp này, Tổng thư ký Quốc hội, Chủ nhiệm Văn phòng Quốc hội cũng thông báo tới toàn thể.
Đảng viên cơ quan văn phòng Quốc hội về kết quả đợt 1 kỳ họp thứ 9.
Qua việc lấy ý kiến các đại biểu Quốc hội về đánh giá kết quả họp trực tuyến cho thấy 98,6% đại biểu.
Đánh giá tốt công tác tổ chức, 97% đánh giá cao cách thức đăng ký phát biểu tại đợt họp trực tuyến.
Đánh giá tốt và rất tốt về hệ thống đường truyền âm thanh, tín hiệu và có đến 73,28% đại biểu.
Đề nghị nên duy trì cách thức tổ chức một kỳ họp thành hai đợt.